1.000 viên ma túy tổng hợp methamphetamine vừa được công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ thu giữ trên địa bàn thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn.
Đối tượng bị bắt quả tang cùng số ma túy trên là Hoàng Văn Hà, chú tỉnh Sơn La.
Hoàng Văn Hà khai nhận cùng với Lò Văn Trơ, chú tỉnh Điện Biên, mua số ma túy trên về để bán.
Ngay trong ngày 12 tháng 5, Lò Văn Trơ cũng bị bắt giữ khẩn cấp và khai nhận mua ma túy của Lò Văn Sơn, chú tỉnh Điện Biên.
Tiếp tục mở rộng điều tra, khám xét chỗ ở của Sơn, cơ quan công an thu giữ 14 viên ma túy.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng và thuận lợi cho việc mua bán ma túy.
Một đối tượng trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã sử dụng căn nhà bỏ hoang để trôn giấu ma túy.
Tuy nhiên, thủ đoạn của đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Giang lật tẩy, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Vào những ngày đầu tháng 4 năm 2023, tại căn nhà của đối tượng Đỗ Xuân Thái ở xã Ngọc Lý, huyện Tân Yên.
Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ một số lượng ma túy đá, 7 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Cùng một số tăng vật để sử dụng ma túy.
Đấu tranh ban đầu, Thái khai nhận mua số ma túy trên của đối tượng Nguyễn Văn Nam, trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an xác định ngoài ngôi nhà thuê trọ, gia đình Nam còn có một ngôi nhà bỏ hoang ở cùng thôn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét địa điểm này.
Chỉ trong thời gian ngắn, 8.300 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, hơn 380 gram ma túy đá.
Gần 2 gram ketamin được đối tượng cất giấu trong các bình nhựa trôn dưới góc ngôi nhà hoang đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Đối tượng đã thường xuyên thay đổi cái địa điểm mà để bán ma túy bằng cái phương pháp là đối tượng thuê nhà và gia cố camera.
Đóng kín cửa, ở bên ngoài không nhìn thấy người ở bên trong.
Và quá trình hoạt động ở những cái điểm bong ke đấy thì cũng chỉ hoạt động trong một thời gian ngắn xong lại di chuyển.
Không cất giấu ma túy ở nhà, nhà nơi ở của đối tượng mà sử dụng cái địa điểm là cái nhà hoang.
Để nếu như mà có cơ quan chức năng có phát hiện được.
Thì đối tượng có thể là chối đó không phải là cái nguồn ma túy của mình.
Việc nhanh chóng làm rõ và phát hiện triệt để số ma túy do đối tượng cất giấu.
Không chỉ giúp lực lượng chức năng có căn cứ xử lý đúng người đúng tội, không bỏ lọt tội phạm.
Mà quan trọng hơn là bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Các cơ quan chức năng đã phát hiện ở đây có tụ điểm ma túy triệt phá thành công thì cũng rất là bất ngờ.
Kèm theo đó là rất là vui mừng.
Vì đã trừ được những mối những tệ nạn cho.
Bớt được tệ nạn cho xã hội.
Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng công an tỉnh Bắc Giang điều tra mở rộng theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục một thông tin từ Bắc Giang.
Nguyễn Thị Hường và Nguyễn Thị Vĩnh cùng chú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Là hai đối tượng cầm đầu số công dân gây dối trật tự công cộng tại trụ sở công an tỉnh Bắc Giang.
Và một số cơ quan nhà nước trên địa bàn.
Vừa bị công an thành phố Bắc Giang ra quyết định khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tạm hoãn xuất cảnh.
Sáng ngày 2 tháng 2 năm 2023.
Mặc dù không phải ngày tiếp dân của công an tỉnh Bắc Giang và không có lịch hẹn trước.
Nhưng Vĩnh và Hường cùng một số công dân khác vẫn đến trụ sở công an tỉnh Bắc Giang.
Yêu cầu gặp giám đốc công an tỉnh.
Thanh tra công an tỉnh Bắc Giang đã mời các công dân sang trụ sở tiếp công dân để được tiếp và hẹn lịch.
Nhưng những người này không chấp hành, có lời lẽ to tiếng.
Chửi bới xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ, gây mất an ninh trật tự.
Chỉ kết thúc sau khi lực lượng công an thành phố Bắc Giang tiến hành cưỡng chế Vĩnh và Hường về trụ sở làm việc.
Cơ quan công an tỉnh Bắc Giang xác định Nguyễn Thị Vĩnh và Nguyễn Thị Hường.
Là các đối tượng khiếu kiện kéo dài trên địa bàn huyện Việt Yên.
Cả hai đã nhiều lần cùng một số công dân đến cổng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và trụ sở tiếp công dân của Ủy ban nhân dân tỉnh để khiếu kiện.
Nhưng không chấp hành nội quy, có lời nói hành động gây mất an ninh trật tự.
Nhiều lần bị xử phạt hành chính nhưng vẫn không nhận thức được hành vi của mình.
Để điều tra về hành vi giết người, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Trường Nhật.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Bá Kiên cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo điều tra vào ngày 22 tháng 12 năm 2022, sau khi đã uống rượu tại nhà.
Nhật đến một quán nhậu trên địa bàn phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để tiếp tục ăn nhậu.
Tại đây cho rằng anh Kiên nhìn đều mình, Nhật đã dùng dao chém anh Kiên.
Rất may, nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng vết đâm sâu vào phổi gây thương tật 25.
Ngày hôm qua, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ bắt tạm giam 3 đối tượng.
Có hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, tạt sơn để đòi nợ. Theo điều tra.
Có người phụ nữ vay 13 triệu đồng của Nguyễn Văn Quân và đã trả được tổng số tiền lãi và gốc là 11 triệu 250 nghìn đồng. Sau một thời gian, lãi mẹ cộng lãi con khiến số tiền còn thiếu lên đến 12,5 triệu đồng. Nhiều lần đến tận nhà đòi tiền không được, Quân đã viết bậy lên tường nhà con nợ để uy hiếp tinh thần buộc phải trả nợ. Gần đây nhất, Quân tiếp tục thuê.
Và Du mua sơn đến tạt vào nhà người phụ nữ này. Vào cuộc điều tra vào ngày 20 tháng 5, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 bắt tạm giam Nguyễn Văn Quân.
Quê Bắc Giang, Phan Ngọc Sơn quê Bến Tre và Hoàng Xuân Du quê Bắc Cạn.
Hiện cơ quan điều tra đang xử lý ba đối tượng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đồng thời tiếp tục củng cố điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Thưa quý vị, ngay sau khi nắm được thông tin chị Bùi Thị Tuyết Giao sinh năm 1900.
Đang mang thai 7 tháng phải trốn về quê ở xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Vì bị chồng bạo hành trong suốt một thời gian dài.
Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phối hợp với công an xã Kim Xuyên khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Theo kết quả điều tra, chị Giao lấy Trần Văn Luân từ tháng 4 năm 2021.
Và sinh sống tại xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành.
Do mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng, nghi ngờ chị Giang ngoại tình.
Luân đã đánh đập bạo hành vợ trong suốt một thời gian dài.
Kể cả khi vợ đang mang thai tháng thứ bảy.
Luân đã dùng lược thắt lưng da vụt vào người chị Giao gây nên các vết thương trên khắp cơ thể.
Công an huyện Kim Thành đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành giám định tỷ lệ thương tích đối với chị Giao.
Và tiếp tục làm việc với những người có liên quan.
Để làm rõ vụ việc, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ Trần Hoài Thương, 33 tuổi.
Trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Thương được xác định là người đã trực tiếp bạo hành một cháu bé gần 3 tháng tuổi.
Dẫn đến đa chấn thương phải nhập viện cấp cứu.
Chập tối ngày 20 tháng 5, cháu bé được hàng xóm đưa vào Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Với nhiều vết thương tích gồm tổn thương nội sọ, gãy xương cẳng chân, gãy xương đùi.
Gãy xương cẳng chân, suy thận cấp, suy gan.
Thương là bạn trai của mẹ cháu bé.
Do là trẻ sơ sinh, bé thường quấy khóc.
Nên Thương đã nhiều lần dùng tay đánh và tát mạnh vào mặt cháu bé.
Điển hình trong ngày 20 tháng 5, do cháu bé không uống sữa.
Thương đã tát vào đầu và mặt làm cháu bị khó thở, ộc sữa ra ngoài.
Thời điểm Thương bạo hành bé, mẹ của cháu là Nguyễn Phúc Hồng Ân.
Có mặt tại phòng trọ nhưng không can ngăn.
Trong đêm 20 tháng 5, Công an thành phố Đà Lạt đã triệu tập Thương và Ân.
Đến cơ quan công an để làm việc.
Bước đầu Thương đã thừa nhận hành vi bạo hành cháu bé.
Một nhóm thanh thiếu niên chạy xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Bốc đầu xe gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Đã bị công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình triệu tập để xử lý.
Vào khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 5, nhóm thanh thiếu niên gồm 8 người.
Đi trên 4 xe mô tô không lắp gương chiếu hậu, không đội mũ bảo hiểm.
Chạy với tốc độ cao, nẹt pô, lạng lách đánh võng, bốc đầu xe.
Trên một số tuyến đường tại địa bàn thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và quay video livestream phát trực tiếp lên ứng dụng TikTok.
Gây bức xúc trong dư luận.
Bước đầu, công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình xác định và triệu tập.
Được 5 thanh thiếu niên sinh từ năm 2002 đến năm 2003.
Liên quan đến các hành vi vi phạm nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, bên cạnh những lời mời gọi việc nhẹ lương cao.
Thì sự hào nhoáng của những cuộc hôn nhân ngoại quốc.
Cũng là nguyên nhân đẩy nhiều chị em phụ nữ rơi vào bi kịch.
Trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Những tưởng sẽ được sống cuộc sống hạnh phúc.
Thế nhưng khi đã đặt chân lên vùng đất mới.
Đối diện với họ chính là những trận đòn roi thừa sống thiếu chết.
Từ những người mà họ gọi là chồng.
Là những tủi nhục khi bị ép trở thành món hàng.
Là những giọt nước mắt thấm đẫm khi nhớ về gia đình.
Về quê hương xứ sở.
Đã hơn 6 tháng trôi qua.
Nhưng người phụ nữ này vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi kể lại hành trình thoát khỏi hang ổ của bọn buôn người.
Năm 2020, do đang thất nghiệp.
Chị đã lên các trang mạng xã hội để tìm kiếm việc làm.
Thì quen biết với một phụ nữ sống tại thành phố Cần Thơ.
Hứa sẽ đưa chị sang Trung Quốc đi làm.
Tại công ty sữa chua với mức lương 18 triệu đồng một tháng.
Nhưng sau khi đồng ý và đặt chân lên khu vực biên giới Cao Bằng.
Thì chị mới nhận ra bản thân đã trở thành con mồi tiếp theo.
Của đường dây mua bán người. Hải lại tiếp tục bắt em làm đi tiếp khách, nhưng mà sau đó em không đồng ý và em trốn. Tối.
Thì tấm bi kịch của cuộc hôn nhân ngoại quốc càng oan trái hơn.
Khi hai lần rơi vào hang ổ của bọn buôn người.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Nên khi được một người phụ nữ tại Bạc Liêu hứa mai mối gả chồng Trung Quốc.
Thì chị đã đồng ý với mong muốn có thể giúp gia đình vượt qua cảnh khốn cùng.
Vài ngày sau vượt biên sang tỉnh Hà Nam, Trung Quốc.
Thì các đối tượng bán chị cho một người đàn ông để lấy làm vợ.
Sau khi bỏ trốn thì tiếp tục bị nhóm đối tượng.
Bắt lại và bán cho một người đàn ông Trung Quốc khác.
Những trận đòn roi từ người chồng hờ đã một lần nữa thôi thúc chị phải bỏ trốn.
Nhưng cũng như lần trước, chị nhanh chóng bị bọn chúng bắt giữ.
Rồi đánh đập dã man và ép buộc điện thoại về gia đình.
Chuyển khoản 35 triệu đồng mới cho về Việt Nam.
Theo hồ sơ, năm 2015, Lương Thị Hải trú tại tỉnh Nghệ An.
Lấy chồng và sinh sống tại tỉnh Hà Nam, Trung Quốc.
Đến khoảng năm 2020, Hải câu kết với Phạm Thị Tú, chú tỉnh Bạc Liêu.
Để tìm kiếm phụ nữ Việt Nam có nhu cầu lấy chồng Trung Quốc.
Nếu đồng ý thì gia đình những người phụ nữ này sẽ được nhận từ 90 đến 100 triệu đồng.
Khi những phụ nữ này đã vượt biên, Hải thuê Thái Thị Hậu cũng lấy chồng.
Và sinh sống tại tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, tìm những người đàn ông Trung Quốc.
Có nhu cầu lấy vợ để mai mối và được những người đàn ông này trả công cho Lương Thị Hải.
Số tiền từ 3 đến 400 triệu đồng.
Bằng thủ đoạn trên, các đối tượng đã tổ chức cho hàng chục phụ nữ.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh, một số tỉnh phía Bắc.
Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc nhằm thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã triệt phá thành công.
Đường dây mua bán người dưới vỏ bọc lấy chồng ngoại quốc.
Qua đó khởi tố bắt giam nhiều bị can về các hành vi mua bán người.
Mua bán người dưới 16 tuổi và tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Riêng bị can Thái Thị Hậu đã bỏ trốn ra nước ngoài.
Nên cơ quan an ninh điều tra công an Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã quốc tế.
Thông qua đây, tôi cũng kêu gọi người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Mạnh dạn tố giác các loại tội phạm, trong đó có các hành vi liên quan đến mua bán người.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Không nên vì lợi ích trước mắt mà vô tình đẩy con em mình trở thành những nạn nhân.
Của bọn buôn người dưới vỏ bọc là môi giới cho các cuộc hôn nhân.
Với người nước ngoài hay những việc làm thu nhập cao ở chốn trời Tây để lại hậu quả xót xa, đau lòng.
Để giảm thiểu bi kịch từ những nạn nhân bị mua bán.
Thiết nghĩ ngoài sự chung tay của lực lượng công an và các ban ngành địa phương.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác trước các phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của tội phạm mua bán người, nhất là không tin theo những lời mời gọi.
Việc nhẹ lương cao hoặc vẻ hào nhoáng của cái gọi là hôn nhân ngoại quốc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát.
Giao thông bắt hai đối tượng tàng trữ trái phép chân ma túy, trong đó có một đối tượng bị truy.
Nã đặc biệt về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Hai đối tượng bị bắt gồm Đinh Văn Tiến.
Trú tại phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình và Nguyễn Văn Hải.
Trú tại xã Giao Châu, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định. Đối tượng Đinh Văn Tiến đã có 4 tiền án về các.
Đánh bạc, trộm cắp tài sản, cướp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ. Tiến là đầu mối cung cấp.
Ma túy cho nhiều tỉnh thành. Ngày 23 tháng 12 năm ngoái, sau khi điều khiển xe ô tô tàng trữ gần 4.
Gam ma túy gây tai nạn làm hai người bị thương. Tiến để lại xe ô tô rồi bỏ trốn và bị phòng cảnh.
Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định ra quyết định truy nã. Ngày 21 tháng 4 năm 2000.
Xác định Đinh Văn Tiến và đồng bọn đang ở địa bàn tỉnh Nam Định, lực lượng công an tiến hành.
Kiểm tra bắt quả tang Tiến và Hải đang tàng trữ trái phép chân ma túy và một số vật chứng khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.